Theo Bộ Xây dựng, tính đến tháng 9 năm 2020, các địa phương đã thực hiện hỗ trợ được khoảng trên 19.000 hộ nghèo xây dựng sửa chữa nhà ở, phòng tránh bão lụt, qua đó đã giúp cho hàng trăm nghìn người dân có nơi ở tránh trú khi mưa lũ bão đến.
Kể từ khi các chương trình hỗ trợ nhà ở được ban hành, đã có hơn 170.000 hộ gia đình tại khu vực miền Trung được hỗ trợ xây dựng nhà ở.
Đặc biệt, theo báo cáo từ các địa phương, hiện chưa có căn nhà nào thuộc chương trình hỗ trợ nhà ở phòng tránh bão lụt theo quyết định số 48/2014 bị sập đổ, hư hỏng nặng trong đợt mưa lũ vừa qua tại miền Trung.
Để đánh giá được hiệu quả của các chương trình hỗ trợ nhà ở, phòng tránh bão lụt, Bộ Xây dựng sẽ phối hợp với địa phương tổ chức đoàn công tác khảo sát thực tế tình hình thực hiện các chương trình hỗ trợ nhà ở tại một số địa phương sau khi mưa bão chấm.
đặc biệt theo báo cáo từ các địa phương hiện chưa có căn nhà nào thuộc chương trình hỗ trợ nhà ở